Khi thực hiện hành vi, bà Trang chỉ nhằm mục đích gây tổn hại đến thân thể của nạn nhân.
Việc nạn nhân chết nằm ngoài ý thức chủ quan của bà thì hành vi này có dấu hiệu của tội cố ý gây thương tích.
Hậu quả dẫn đến làm chết nạn nhân theo khoảng 4 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra chứng minh được.
Dù không có ý thức tước đoạt mạng sống của nạn nhân, nhưng bà vẫn thực hiện hành vi dạy dỗ bằng dụng cụ lên người nạn nhân.
Vào những vùng nguy hiểm trên cơ thể như đầu, ngực, v v mà có khả năng làm nạn nhân tử vong nhưng bất chấp hậu quả.
Trường hợp này được xác định có lỗi cố ý gián tiếp, hậu quả đến đâu sẽ chịu trách nhiệm đến đó.
Hành vi này có dấu hiệu của tội giết người được quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Như vậy, hành vi của bà Trang bị xử lý theo tội danh nào hoàn toàn phụ thuộc vào kết quả giám định pháp y.
Xác định nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Nhưng với những gì báo chí thông tin, hành vi của bà Trang theo tôi có dấu hiệu của tội danh cố ý gây thương tích.
theo khoảng 4 điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.